Thưa quý vị, ngày 27 tháng 4, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã ký quyết định số 348.
Thuộc địa phận thị trấn La Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thuộc địa phận xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đây là dự án đầu tư công nhóm A, sơ bộ tổng mức đầu tư dự án khoảng 3.011 tỷ đồng.
Nguồn vốn ngân sách nhà nước. Thời gian thực hiện dự án từ năm 2023, cơ bản hoàn thành năm 2025.
Bộ Giao thông Vận tải là cơ quan chủ quản dự án, chịu trách nhiệm toàn diện trước Thủ tướng Chính phủ.
Về đề xuất phê duyệt chủ trương đầu tư dự án và các thông tin số liệu trong báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án.
Tổ chức triển khai lập và phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi dự án theo đúng quy định của pháp luật.